Tối ngày 18 tháng 9, trên địa bàn xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An đã có mưa to kéo dài, làm nhiều nhà dân bị sập.
Mưa to đã làm cho hai nhà dân ở bản Siêng Thù và bản Tà Thong, xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn bị sập hoàn toàn và 34 nhà khác bị đất đá sạt lở làm hư hỏng.
Trong đó có trường mầm non và vùi lấp hơn 600 m hai lúa rẫy.
Ngay sau khi nhận được tin, Ban Chỉ huy quân sự huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An đã kịp thời đến thăm hỏi, động viên nhân dân.
Chỉ đạo lực lượng dân quân tự vệ tổ chức giúp đỡ người dân di rời đồ đạc dựng nhà tạm trước mắt để người dân ổn định chỗ ở.